Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm đã phối hợp cùng Thanh tra Sở Lao động Thương binh Xã hội thành lập đoàn kiểm tra cơ sở Green Skin Center ở quận Tân Bình.
Khi tiếp nhận cơ sở tại địa chỉ số 59 Bạch Đằng, ghi nhận cửa cuốn khép hờ, nhờ chính quyền địa phương can thiệp, đoàn kiểm tra đã vào được bên trong.
Phát hiện hơn 20 học viên đang tham gia khóa đào tạo.
Trước đó, thanh tra Sở Y tế ghi nhận cơ sở Green Skin Center, 59 Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình có quảng bá trên các trang mạng với nội dung.
Cam kết học tiểu phẫu cấp tốc bao ra nghề từ 3 đến 5 ngày, bác sĩ chuyên khoa phẫu thuật tạo hình hơn 15 năm kinh nghiệm đào tạo, kèm 1 1 bao vật tư, bao mẫu thực hành tại Green Skin Center.
Đáng chú ý, cơ sở này đào tạo nhưng chưa được cấp phép.
Cơ sở này chỉ xuất trình được hai giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp do bà Ngô Thị Thơm làm giám đốc và doanh nghiệp do ông Trần Khánh Bảo làm giám đốc.
Cả hai giấy chứng nhận đều do Sở Kế hoạch Đầu tư Tp Hcm cấp.
Đoàn kiểm tra còn ghi nhận các giấy tờ có nội dung.
Đóng dấu công ty trách nhiệm hữu hạn Green Skin Center.
Certificate của Trung tâm Đào tạo nghề Green xác nhận học viên tham gia và hoàn thành khóa đào tạo căng chỉ, filler, botox sơ cấp, trung cấp.
Trung tâm đào tạo nghề Green in chứng chỉ sơ cấp, trung cấp cho các học viên đã hoàn thành khóa học căng chỉ, filler, botox, có chữ ký CEO bác sĩ Trần Khánh Bảo.
Và hình ảnh con dấu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Green Skin Center và công ty trách nhiệm hữu hạn Green Skin Center.
Thanh tra hai sở sẽ tiếp tục phối hợp làm rõ các nội dung vi phạm liên quan đến hoạt động đào tạo và cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh của cơ sở này.
Đồng thời, làm rõ CEO bác sĩ Trần Khánh Bảo là ai và sẽ công bố kết quả xử lý vi phạm hành chính trên cổng thông tin điện tử Sở Y tế.
Sở Y tế tp hcm cũng kêu gọi các tổ chức, cá nhân đã từng tham gia khóa đào tạo do hai công ty nêu trên tổ chức gửi thông tin về thanh tra Sở Y tế.
Để tổng hợp xử lý vi phạm đối với hai công ty trên vì đã đào tạo, cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh khi chưa được cơ quan chức năng cấp giấy phép hoạt động theo quy định.
điện thoại phản ánh qua đường dây nóng chín trăm tám mươi chín bốn trăm linh một một trăm năm mươi năm
989 401 155 hoặc phản ánh qua app y tế trực tuyến để thanh tra Sở Y tế có thông tin xử lý theo quy định.
Trước đó, Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cũng đã phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở mang tên.
Viện Đào tạo Thẩm mỹ Quốc tế Nanogen tại địa chỉ 145 Nguyễn Văn Đậu, phường 5, quận Bình Thạnh.
Trước đó, qua theo dõi mạng xã hội, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện website nanogen.com và các Facebook Nanogen Academy, K Viện Đào tạo Thẩm mỹ Hàn Quốc.
Đăng tải các nội dung quảng cáo trong lĩnh vực khám chữa bệnh và các chương trình đào tạo tiêm filler, bô tóc, căng chỉ thẩm mỹ.
Liệu trình đẹp da có dấu hiệu vi phạm pháp luật tại địa chỉ 145 Nguyễn Văn Đậu, phường 5, quận Bình Thạnh.
Tại thời điểm đoàn đến kiểm tra, đại diện cơ sở đã cung cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn.
Viện Đào tạo Thẩm mỹ Quốc tế Nanogen do Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm cấp.
Ngoài ra, cơ sở không xuất trình được bất kỳ giấy phép nào về hành nghề thẩm mỹ và đào tạo thẩm mỹ của các sở có liên quan.
Kiểm tra thực tế tại cơ sở, đoàn ghi nhận có các phiếu thông tin khách hàng liên quan đến dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Tầng trệt cơ sở là khu vực tiếp đón khách, tầng 2 bố trí các phòng chăm sóc da.
Trong khi đó, tầng 3 bố trí một phòng có trang bị giường, đèn phẫu thuật và các dụng cụ, trang thiết bị y tế sử dụng trong lĩnh vực khám bệnh, chữa bệnh.
Ngoài ra, đoàn ghi nhận tại tầng 4 cơ sở thẩm mỹ quốc tế là nơi đào tạo thực hiện các kỹ thuật tiêm filler, botox, còn tầng 5 dùng làm phòng cho học viên.
Đoàn cũng phát hiện ba học viên đang chờ để được đào tạo, cùng các sản phẩm để tiêm filler, botox được trang bị sẵn.
Cơ sở chưa cung cấp được hóa đơn chứng từ nguồn gốc của các sản phẩm trên.
Theo tường trình của ông Trịnh Ngọc Sử, tự xưng là quản lý của cơ sở, các phiếu thông tin khách hàng như tiêm thâm quầng mắt, tiêm meso, tiêm botox.
Các dịch vụ tiêm da được thực hiện bởi bác sĩ Andy Lee và một số bác sĩ khác.
Tuy nhiên, tại buổi làm việc, ông Sử chưa cung cấp được thông tin và bằng cấp chuyên môn, chứng chỉ hành nghề của các bác sĩ hợp tác này.
Thanh tra Sở Y tế đã yêu cầu cơ sở ngưng ngay các hoạt động khám bệnh, chữa bệnh và đào tạo tại cơ sở khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép theo quy định.
Đồng thời, cơ sở phải tháo gỡ ngay các nội dung quảng cáo trong lĩnh vực y tế, các sản phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ tại cơ sở cũng bị tạm giữ để tiến hành xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm còn phối hợp với Thanh tra Sở Lao động, Thương binh và Xã hội Tp Hcm xem xét xử lý nghiêm theo quy định đối với việc đào tạo dịch vụ thẩm mỹ trái phép tại cơ sở này.